Ban An toàn Giao thông tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Quỹ phòng chống thương vong châu Á đã tổ chức chương trình trao tặng mũ bảo hiểm và Ngày hội an toàn giao thông cho trẻ em.
Đây là hoạt động nằm trong dự án mũ bảo hiểm cho em cho nhiều trường học trên cả nước.
Tại buổi lễ, các em học sinh tỉnh Thái Nguyên được trao tặng hơn 2.000 mũ bảo hiểm đạt chuẩn và thực hành đội mũ đúng cách.
Sau đó, các em cùng phụ huynh tham gia ngày hội vui cùng giao thông với các phần thi hấp dẫn như thi vẽ tranh, hùng biện về kiến thức giao thông.
Dự án đã được triển khai từ năm 2012 tại 74 trường tiểu học của 7 tỉnh với hơn 63.000 mũ bảo hiểm đã được trao tặng.
Nhờ đó mà tỷ lệ đội mũ bảo hiểm tại các trường này đã tăng từ 30% trước khi triển khai lên 90% trong năm nay.